Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng vừa hoàn tất kiểm tra chuyên đề thực thi pháp luật về sử dụng nước dưới đất.
Đấu nối thoát nước, xử lý nước thải của 50 cơ sở khách sạn, nhà hàng ven biển phía đông thuộc quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Qua đó phát hiện 16 cơ sở thực hiện không đúng cam kết so với báo cáo đánh giá tác động môi trường của thành phố phê duyệt và nhiều vi phạm khác.
Qua lấy mẫu phân tích chất lượng nước thải sau xử lý tại 20 cơ sở thì có 12 cơ sở có nước thải sau xử lý vượt quy chuẩn cho phép.
Bốn cơ sở có quy trình xử lý nước thải đã thay đổi so với báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Ngoài ra, có 11 cơ sở chưa có văn bản thỏa thuận đấu nối thoát nước thải hoặc văn bản cho phép đấu nối tạm trong quá trình thi công.
Cơ sở khác đang hoạt động nhưng rất khó khăn trong tiếp cận hoặc không tiếp cận được hộp đấu nối thoát nước thải.
Cơ sở không lắp đồng hồ đo lưu lượng nước thải.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Đà Nẵng đã chỉ đạo thanh tra sở tiến hành xử lý vi phạm của các cơ sở.
Và chuyển hồ sơ vi phạm của một số cơ sở cho Sở Xây dựng để xử lý theo thẩm quyền.